Nhà máy xử lý rác thải Phú Hà, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh trong quá trình hoạt động đã gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân. Tình trạng kéo dài khiến cho hàng chục hộ dân ở thôn Nam Xuân Sơn.
Xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh đã tập trung tại nhà máy để phản đối tình trạng gây ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương buộc phải đối thoại trực tiếp với nhân dân nhằm bảo đảm ổn định tình hình trật tự trên địa bàn.
Nhà máy xử lý rác thải Phú Hà nằm cạnh khu dân cư xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Tấm biển này được treo trước cổng nhà máy, thế nhưng hàng ngày bà con vẫn phải sống chung với những bụi khói mù mịt như thế này.
Rác thải không chỉ bốc mùi hôi thối mà còn kéo theo ruồi muỗi, khiến cuộc sống của bà con bị đảo lộn.
3 năm nay là cái nhà máy rác thải này là về đây xây dựng, Phú Hà về đây xây dựng là gây ô nhiễm rất là ảnh hưởng đến đời sống.
cuộc sống của bà con
Con thì tôi thấy nó quá là ô nhiễm, nào là rác, ruồi, nhặng.
Điều người dân băn khoăn nhất là tại sao một nhà máy xử lý rác có công suất xử lý trên 1.500 tấn rác thải một ngày đêm.
Với tổng mức đầu tư 625 tỷ đồng lại được xây dựng ngay cạnh khu dân cư như thế này.
Sau nhiều lần các hộ dân kiến nghị về những bất cập của nhà máy xử lý rác thải, nhưng vấn đề ô nhiễm vẫn chưa được giải quyết.
Như năm ngoái là họ đã trả lời là đến tháng 6, tháng 7.
Thì để di dời nhưng mà đây cũng thấy động tĩnh gì cả.
Nhưng mà đến nay chúng tôi, dân chúng tôi rất là bức xúc.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo huyện Kỳ Anh đã tổ chức đối thoại với các hộ dân.
Đồng thời yêu cầu nhà máy xử lý rác thải Phú Hà ra soát lại quy trình hoạt động.
Có giải pháp hữu hiệu nhằm hạn chế tối đa tình trạng phát mùi và khí thải.
Làm ảnh hưởng tới các hộ dân sống lân cận.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh cũng đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tra quan trắc để đánh giá mức độ ô nhiễm tại khu vực nhà máy.
Đồng thời triển khai hoàn thiện phương án di rời người dân đến nơi ở mới.
Thế nhưng, bao giờ người dân mới được di rời tái định cư thì hiện vẫn chưa có thời gian cụ thể.